Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường, 56 tuổi.
Chú quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, do liên quan đến vụ án đường dây mua bán, sản xuất, buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra, từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng, Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh, cùng chú tại tp hcm.
Đóng vai trò cầm đầu đã cùng với hàng chục đồng phạm khác thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả.
với tổng trị giá là hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã nhanh chóng bỏ trốn.
Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện trước cơ quan công an.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.